Hướng tới ngày hội đại đoàn kết toàn dân ngày 18 tháng 11 và 88 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với mong muốn chung tay chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Vừa qua, Ủy ban về các vấn đề xã hội đã phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội.
Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam tổ chức khám phát thuốc miễn phí và tặng quà cho các gia đình.
Có công với cách mạng và hộ nghèo tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Gần 200 các gia đình chính sách và hộ nghèo xã Tiên Du, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Đã được khám chữa bệnh, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí.
Xã Tiên Du là một xã miền núi, giao thông đi lại còn gặp nhiều hạn chế.
Mặc dù nhận được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước và các bộ ban ngành.
Cũng như các cơ quan đơn vị tổ chức, cuộc sống của nhân dân tại đây phần nào được nâng cao.
Nhưng vẫn còn những khó khăn nhất định, nhất là trong công tác chăm sóc sức khỏe. Bệnh viện Tim Hà Nội cũng đã đồng hành với chúng tôi trong cái việc thực hiện khám chữa bệnh cho bà con ở trên địa bàn. Đây là cũng là một cái hoạt động cũng rất là có ý nghĩa và đối với đặc biệt là đối với cái ngày hội đoàn kết toàn dân tộc và để thực hiện một cái mục tiêu cũng rất là quan trọng trong cái cuộc vận.
Vật chất, đời sống văn hóa tinh thần, chăm lo sức khỏe cho người dân.
Đây là một sự kiện hiếm có đối với quê hương chúng tôi, rất hân hạnh và cảm ơn.
Cũng mong muốn được sự quan tâm nhiều hơn nữa đối với chế độ người có công.
Chương trình về đây khám là chúng tôi rất là phấn khởi.
Phải chu đáo cho nhân dân, là ưu tiên những gia đình liệt sĩ và những người hộ nghèo.
Chúng tôi cảm thấy là rất được.
Sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, chúng tôi rất phấn khởi.
Chương trình này là một trong những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng thường xuyên.
Được Bệnh viện Tim Hà Nội tổ chức.
Sự quan tâm thường xuyên của các đơn vị đã thể hiện sự tri ân, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đối với những người đã công hiến cho sự nghiệp giải phóng quê hương, thống nhất đất nước.